Được chúng tôi liên tục cập nhật. Đến đây thời lượng video cũng đã hết. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.